Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Quốc hội cho biết theo dự kiến phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5 tại phòng Tân Trào, nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn phát biểu khai mạc và cùng các Phó Chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung phiên họp.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho biết, phiên họp thứ 33 dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến xem xét quyết định 14 nhóm nội dung và cho ý kiến bằng văn bản đối với 5 nhóm nội dung.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung cho ý kiến về các nội dung dự kiến trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Về vấn đề quan trọng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với 4 nội dung, gồm quy hoạch không gian biển quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Việc phân bổ kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách nhà nước giai đoạn 2021-2025 và kế hoạch vốn năm 2024 cho các nhiệm vụ dự án sử dụng nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022 đã hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Việc phê chuẩn văn kiện gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP của Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland, nội dung này mới được bổ sung vào chương trình phiên họp.
Tiếp đó, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Ủy ban Kinh tế cơ bản tán thành với báo cáo của Chính phủ dưới sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng mà trực tiếp, thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sự đồng hành giám sát hiệu quả của Quốc hội, sự chỉ đạo điều hành quyết liệt sâu sát của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, sự ủng hộ của nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Tình hình kinh tế xã hội nước ta năm 2023 đã vượt qua nhiều khó khăn thách thức, cơ bản đạt được kết quả tích cực khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Có 10 trên 15 chỉ tiêu chủ yếu đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Điểm sáng nổi bật nhất của năm 2023 là công tác giải ngân vốn đầu tư công và phát triển cơ sở hạ tầng.
Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công năm 2023 đạt 93% kế hoạch, về số tuyệt đối cao hơn khoảng 132.000 tỷ đồng so với năm 2022.
Qua đó đưa một lượng lớn vốn ra nền kinh tế, giải quyết đầu ra cho nhiều ngành lĩnh vực, tạo việc làm, hỗ trợ tăng trưởng sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh những kết quả tích cực nêu trên, báo cáo của Chính phủ cũng chỉ ra nhiều khó khăn thách thức, ổn định kinh tế vĩ mô còn tiềm ẩn rủi ro, áp lực lạm phát tỷ giá là vấn đề cần quan tâm.
Tốc độ tăng CPI bình quân 4 tháng tăng 3,93% so với cùng kỳ, gần cận dưới mục tiêu Quốc hội đề ra là 4.
Tỷ giá dự báo tiếp tục chịu áp lực điều chỉnh do sức ép thị trường tài chính tiền tệ thế giới, làm tăng chi phí nhập khẩu hàng hóa, nguyên nhiên vật liệu, lãi vay nước ngoài của doanh nghiệp, tác động đến lạm phát trong nước.
Ủy ban Kinh tế đề nghị chính phủ nhận diện đầy đủ những kết quả đạt được và những tồn tại hạn chế của nền kinh tế, làm rõ nguyên nhân khách quan, nguyên nhân chủ quan.
Bài học kinh nghiệm để có giải pháp khắc phục.
Ngày nay số lượng người nộp thuế tăng ngày càng nhanh, quy mô hoạt động ngày càng lớn và tính chất phức tạp.
Cần thúc đẩy phương thức quản lý rủi ro tuân thủ để quản lý thuế hiệu quả.
Đây là nội dung đề cập tại hội thảo quản lý tuân thủ thuế trong nền kinh tế số do Tổng cục Thuế tổ chức vào sáng nay.
Quản lý tuân thủ hiện đại dựa trên phân tích rủi ro.
Được xây dựng trên bốn nhóm yếu tố.
Xây dựng cơ sở pháp lý.
Xác định các tiêu chí rủi ro và phương pháp phân tích rủi ro.
Xây dựng các nguyên tắc và quy trình hướng dẫn thực hiện quản lý rủi ro tuân thủ thuế.
Xây dựng hệ thống ứng dụng cơ sở dữ liệu và quản lý tuân thủ thuế.
Trên cơ sở phân tích và đánh giá rủi ro.
Phân tích tần suất và mức độ vi phạm pháp luật về thuế nếu có.
Đánh giá mức độ tuân thủ của người nộp thuế, cơ quan thuế tiến hành tổng hợp, phân tích, đánh giá rủi ro.
Xác định mức độ quan trọng và tính cấp thiết của việc xử lý rủi ro để đề xuất, kiến nghị, áp dụng biện pháp phù hợp xử lý rủi ro.
Giám sát chặt chẽ và xử lý kịp thời các hành vi không tuân thủ, nâng cao tính tuân thủ tự nguyện của người nộp thuế.
Thưa quý vị, nông nghiệp hữu cơ đang trở thành xu hướng tất yếu vừa thích ứng với biến đổi khí hậu, vừa đảm bảo sức khỏe của người sản xuất và người tiêu dùng.
Bắt kịp xu hướng này, trong thời gian vừa qua, tỉnh Đồng Tháp đã triển khai và nhân rộng nhiều mô hình hiệu quả được người dân đồng tình, tích cực tham gia sản xuất, điển hình như ngành hàng xoài.
Đồng Tháp là tỉnh có diện tích trồng xoài lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sản lượng bình quân đạt trên 115.000 tấn trái mỗi năm và được xuất khẩu đi hơn 10 nước trên thế giới.
Hiện toàn tỉnh có 295 dùng trồng xoài được cấp mã số, tương ứng 8.300 hectare.
Hầu hết diện tích xoài ở đây đều áp dụng kỹ thuật bao trái.
Và nhiều nhà vườn đang đẩy mạnh áp dụng mô hình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP và hữu cơ.
Nhờ đó nâng cao chất lượng, đáp ứng nhu cầu xuất khẩu. Bán nội địa thì giá nó mềm hơn, còn mình đi mà bán xuất khẩu thì giá trị nó cao luôn gấp đôi. Ví dụ như
Mô hình cây xoài nhà tôi tại Đồng Tháp ra đời nhằm đa dạng hóa phương thức quảng bá đặc sản địa phương.
Giúp người nông dân tăng thêm thu nhập.
Đặc biệt với việc sản.
Xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP và hiện nay đang đẩy mạnh sản xuất hữu cơ.
Đã góp phần nâng cao giá trị cây xoài gấp nhiều lần so với trồng trọt thông thường.
Ở đây tôi làm theo hướng hữu cơ, làm theo quy trình VietGAP, làm trái cây an toàn.
Thì cái giá nó cao hơn cái giá bán thị trường là gần gấp rưỡi.
Để nâng cao được cái giá trị chuỗi ngành hàng và phát triển mang tính chất bền vững đó.
Đồng Tháp cũng đã khuyến khích tất cả các hộ gia đình có cái diện tích trồng xoài.
Phải vào những tổ chức như hội quán, hợp tác xã và gắn kết với các doanh nghiệp.
Để thực hiện theo một cái quy trình VietGAP và Global Gap.
Thì đến nay thì xoài Đồng Tháp đang định hướng chuyển sang xây dựng một cái xoài hữu cơ.
Sạch, đáp ứng được các cái tiêu chí.
Theo tính toán của bà con nhà vườn, trồng xoài có thể thu lợi nhuận gấp 5-6 lần trồng lúa.
Với giá trị kinh tế cao, xoài được đưa vào một trong năm ngành hàng chủ lực của tỉnh.
Bao gồm lúa, cá tra.
Xoài, hoa kiển và sen.
Và việc đẩy mạnh nhân rộng sản xuất xoài theo hướng hữu cơ là giải pháp tất yếu.
Nhằm tiếp tục nâng cao chất lượng, giá trị và đưa thương hiệu xoài Đồng Tháp bay cao và bay xa hơn.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ thông xe công trình tuyến đường vành đai phía Tây.
Đoạn từ quốc lộ 14B đến đường Hồ Chí Minh giai đoạn 1.
Tuyến đường có tổng mức đầu tư hơn 1.400 tỷ đồng.
Nằm trong định hướng chiến lược về phát triển hạ tầng giao thông đô thị của thành phố Đà Nẵng.
Việc đầu tư xây dựng tuyến đường vành đai phía Tây đi qua các xã Hòa Ninh, Hòa Phong, Hòa Khương.
Huyện Hòa Vang nhằm hoàn thiện hệ thống giao thông đô thị, kết nối mạng lưới giao thông thành phố Đà Nẵng.
Với giao thông khu vực các tỉnh miền Trung Tây Nguyên thông qua các tuyến đường quốc lộ 1A, quốc lộ 14B.
Đường Hồ Chí Minh, đồng thời góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội khu vực phía Tây thành phố Đà Nẵng.
Và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong những năm vừa qua, để có thể phát triển số lượng xe buýt vừa bảo đảm phục vụ vận tải hành khách công cộng.
Vừa bảo vệ môi trường, hạn chế khí thải là vấn đề đang được chính quyền Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Do đó, nhiệm vụ phát triển loại xe buýt sử dụng nhiên liệu thân thiện với môi trường.
Là mục tiêu cấp thiết cần được tạo điều kiện hết mức để nhân rộng.
Xây dựng giao thông xanh, phương tiện thân thiện với môi trường là giải pháp mà thành phố Hà Nội đang hướng tới.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Để khuyến khích người dân sử dụng giao thông công cộng, hạn chế phương tiện cá nhân.
Thành phố cũng đang xanh hóa phương tiện giao thông công cộng, trong đó có các tuyến xe buýt.
Chúng tôi cũng mong mỏi rằng là thành phố có nhiều những cái xe buýt bằng điện để giảm thải việc ô nhiễm môi trường.
Đấy là điều mong mỏi của tôi.
Cá nhân tôi và tất cả mọi người dân trong thành phố Hà Nội.
Với 142 xe buýt điện và 139 xe buýt sử dụng khí thiên nhiên.
Theo thống kê của các chuyên gia, sau 2 năm triển khai.
Số lượng xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch đã giúp giảm 32 triệu kg CO2.
Ủy ban thành phố đã và đang yêu cầu Sở Thông, Trung tâm Giao thông Công cộng là hoàn thiện cái đề án.
Chuyển đổi năng lượng diesel hóa thạch sang năng lượng điện và năng lượng xanh.

Mặc dù được xác định là xu hướng tất yếu.
Thế nhưng quá trình chuyển đổi sang sử dụng xe buýt điện tại thủ đô Hà Nội.
Vẫn còn những khó khăn nhất định.
Điển hình như chi phí đầu tư phương tiện xanh cao từ 2 đến 3 lần.
So với xe buýt truyền thống sử dụng diesel.
Bên cạnh đó là nguồn lực đầu tư cơ sở hạ tầng liên quan đến trạm sạc điện.
Hệ thống trạm biến áp, nguồn cấp điện, hệ thống điều khiển.
Các doanh nghiệp mong muốn sớm được tháo gỡ.
Cũng như các đầu tư khác thì cần một cái quỹ đất lớn.
Các đơn vị vận tải, trong đó công ty Bảo Yến cũng rất kính mong là quan tâm.
Để cho đơn vị được thuê những quỹ đất sạch phục vụ cho hoạt động xe buýt.
Chỉnh sửa để chúng ta đầu tư vào cái chỗ nào là hợp lý nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới chúng ta cũng phải có những cái triển khai.
Để làm sao có thể.

Tất cả các cái hình thức giao thông nó theo hướng tối ưu hơn.
Với mục tiêu xanh hóa giao thông công cộng.
Vài năm trở lại đây, Hà Nội đang thực hiện từng bước cụ thể hóa mục tiêu.
Trong đó, kế hoạch sử dụng xe buýt điện để thay thế hàng loạt tuyến xe buýt truyền thống.
Sau thời gian dài nỗ lực đúc móng dựng cột.
Và đặc biệt là sự nỗ lực của địa phương trong bàn giao hành lang tuyến.
Hôm ngày 22 tháng 5, nhà thầu đã thực hiện triển khai kéo dây dẫn đường dây 500 kV mạch 3.
Nhà máy cung đoạn nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa.
Dự kiến sẽ hoàn thành kéo dây và đóng điện vào trước ngày 30 tháng 6.
Đây là vị trí 36, 37, 38 của dự án đường dây 500 kV.
Nhà máy nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa thuộc địa bàn Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã hoàn thành dựng cột và đang bắt đầu tiến hành kéo dây.
Với tổng chiều dài 720 mét, nhà thầu cho biết sẽ phấn đấu hoàn thành trong vòng 7 ngày.
Trên tinh thần là.
Nhà thầu cũng tập trung mọi nguồn lực để làm sao triển khai đồng loạt những khối lượng công việc tiếp theo.
Để đảm bảo được tiến độ về đích như đúng chỉ đạo của Thủ tướng cũng như là chủ đầu tư.
Tỉnh Ninh Bình là cái tỉnh đầu tiên bàn giao toàn bộ 100% vị trí móng.
Và hiện nay hành lang cũng đã bàn giao chúng tôi 100% cái hành lang móng.
Còn đối với huyện Nam Định, tỉnh Nam Định thì có hai huyện Hải Hậu và Nghĩa Hưng, dự kiến là trong tuần sau cũng sẽ bàn giao xong.
Những khoảng néo kéo dây đầu tiên này.
Của dự án đường dây 500 kV nhà máy nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa.
Sẽ là điểm mở đầu để thực hiện kéo đồng loạt trên toàn tuyến đường dây 500 kV mạch 3.
Và phấn đấu hướng đến hoàn thành công tác kéo dây và đóng điện vào cuối tháng 6.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện nay thì về móng thì đã hoàn thành 98%, về dựng cột thì đã hoàn thành 87%.
Và hôm nay kéo dây ở khoảng đầu tiên.
Thì theo cái kế hoạch thì từ nay cho đến phấn đấu cho đến cuối tháng 6.
Thì sẽ hoàn tất công tác kéo dây trên toàn tuyến và đóng điện theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Báo cáo của Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia cho biết.
Tính đến 12 h ngày 12 tháng 5, toàn tuyến đường dây 500 kV mạch 3.
Từ Quảng Trạch, Quảng Bình đến phố nối Hưng Yên đã hoàn thành 98% vị trí móng cột.
Và hoàn thành 87% về dựng cột.
Trong đó đoạn tuyến nhà máy nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa đang nỗ lực.
Để trong tháng 5 năm 2024 sẽ dựng xong toàn bộ cột.
Và giữa tháng 6 sẽ.

Công suất đỉnh hệ thống điện trong thời gian vừa qua liên tục đạt đỉnh mới.
Và dự báo trong tháng 5, nhu cầu phụ tải tăng cao.
Công suất cực đại của hệ thống điện có thể lên tới 49.000 MW.
Hệ thống điện quốc gia đã áp dụng hàng loạt giải pháp trong vận hành.
Để giải quyết tình trạng này.
Tuy nhiên thì chìa khóa để bảo đảm điện an toàn và ổn định lúc này.
Chính là giải pháp tiết kiệm điện.
Lũy kế 3 tháng đầu năm 2024.
Nhu cầu phụ tải điện thực tế tăng khoảng 11,4.
So với cùng kỳ năm 2023.
Để đối phó với các thách thức này.
Hệ thống điện quốc gia đã áp dụng hàng loạt giải pháp trong vận hành.
Tuy nhiên, giải pháp hữu hiệu nhất lúc này.
chính là tiết kiệm điện và dịch chuyển giờ sản xuất.
Từ cao điểm sang thấp điểm.
Hiện bây giờ toàn bộ công ty từ khối văn phòng.
Cũng như là nhà máy được thay vào một đèn led.
Để giảm thiểu những cái tiết kiệm đó.
Và đồng thời kêu thêm nữa là 2 năm rồi.
Từ 2021 đến 2022.
Công ty đầu tư.
Cái dây chuyền mới.
Đầu tư chiều sâu chứ không phải đầu tư mở rộng.
Khi ra khỏi nhà là tắt các trang thiết bị cần thiết.
Và không sử dụng nhiều cái máy móc sử dụng tốn điện trong một lúc.
Và trong lúc cao điểm thì chúng tôi cũng là sử dụng việc đi thật cần thiết.
Các mức tăng trưởng cao về nhu cầu tiêu thụ điện.
Là sức ép nặng nề với ngành điện.
Điều chỉnh phụ tải hay dịch chuyển giờ sản xuất.
Tránh giờ cao điểm trong ngày đang ngày càng hiệu quả.
Doanh nghiệp thực hiện DA.
Thì cái điều đầu tiên là họ được đảm bảo cấp điện ổn định.
Không có cái việc vượt công suất để nguy cơ của quá tải hay là sự cố khẩn cấp.
Cái thứ hai là khi mà dịch chuyển các cái giờ cao điểm này.
Mà họ dùng vào giờ thấp điểm.
Thì họ được lợi về giá.
Giờ cao điểm thì cao hơn cái giá thấp điểm khoảng cỡ gần 2,5 lần.
Dự kiến nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian cao điểm mùa hè từ tháng 5.
Đến tháng 7 năm 2024, dự báo tăng trưởng cao lên tới 13.
Cao hơn so với kế hoạch khoảng 9,6.
Riêng nhu cầu tiêu thụ điện của miền Bắc dự kiến tăng kỷ lục 17% so với năm 2023.
Vì vậy việc nâng cao nhận thức.
Ý thức trong việc tiết kiệm điện.
Sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả là giải pháp quan trọng.
Góp phần bảo đảm đủ điện cho sản xuất kinh doanh và sinh hoạt thời gian tới.
Thưa quý vị, đêm hôm qua ngày 12 tháng 5 tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến ba trẻ em tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ sạt lở đất nghiêm trọng do mưa lớn xảy ra tại nhà dân.
Ở thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội vào đêm ngày 12 tháng 5.
Khoảng 23 giờ, lực lượng cứu hộ đã đưa được ba cháu bé.
Gồm hai cháu sinh năm 2021 và một cháu sinh năm 2019 khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, các cháu đều đã tử vong.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thực hiện các biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Đối với tài sản và bảo vệ hiện trường, xác minh giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị, để thăm khám và tư vấn điều trị kịp thời cho người dân vùng biên giới.
Về một số bệnh thường gặp trong điều kiện thời tiết thay đổi thất thường.
Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Và các đơn vị vừa tổ chức khám sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho đồng bào biên giới.
Chương trình khám bệnh vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn với sự tham gia của 50 y bác sĩ có kinh nghiệm.
đang công tác tại các bệnh viện tuyến trung ương tại Hà Nội và Quảng Bình.
Đã khám, tư vấn sức khỏe và phát thuốc miễn phí cho khoảng 1.500 người dân và trẻ em.
Tại hai xã biên giới Lâm Thủy, huyện Lệ Thủy và Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Tại đây, các bác sĩ cũng tư vấn sức khỏe các chuyên khoa cho bệnh nhân.
Đồng thời chỉ định cận lâm sàng, đo huyết áp, điện tim, siêu âm ổ bụng tổng quát.
Chụp X-quang cho đông đảo người dân địa phương.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng tặng 20 phần quà cho các hộ nghèo, hộ chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, người khuyết tật, tặng nước rửa tay và một số phần quà cho các trường học.
Hỗ trợ 10 ca mổ tim bẩm sinh từ 13 tuổi, trị giá 50 triệu đồng mỗi ca.
Xác định được tầm quan trọng của vườn quốc gia Pumat, trong thời gian vừa qua các.
Lực lượng chức năng đã nỗ lực bảo vệ và phát triển khu dự trữ sinh quyển quý giá này.
Tuy nhiên, trên thực tế, công tác bảo vệ vườn quốc gia Pumat cũng đang gặp phải không ít khó khăn.
Nằm giữa đại ngàn rừng quốc gia Pumat, tại trại quản lý bảo vệ rừng Khe Choang.
Lực lượng kiểm lâm, người dân và các tổ chức đang chuẩn bị đồ đạc cho chuyến tuần tra bảo vệ rừng.
Kéo dài từ 7 đến 10 ngày trong rừng sâu.
Rừng quốc gia Pù Mát thì là một cái địa hình cực kỳ hiểm trở, đồi núi cao, dốc.
Thác suối chảy rất chi là mạnh, là anh em hành quân thì cực kỳ khó khăn.
Tại vườn hiện tại là số tuổi hắn đã cao rồi, mà thứ hai là nó mỏng so với cái diện tích mình được giao.
Vì chúng tôi là được biên chế có 70 kiểm lâm mà quản lý đến 94.370 mấy ha, 675. Cái giày đấy lô không?
Ha là nó quá lớn với sức anh em.
Một tại trạm này, tại đơn vị này.
Là mới có sóng là cho tròn tôi tính tròn một năm đi.
Trước đây một cái thông tin mà ví dụ như tôi đi tuần tra rừng từ 7 đến 10 ngày mà như mù tịt luôn.
Nói thật với các đồng chí là nhiều khi ở nhà mà xảy ra việc chết chóc chẳng hạn là mình không biết về không kịp.
Các lực lượng chức năng đã vượt qua muôn vàn khó khăn để luồn rừng, băng suối, hạn chế nạn phá rừng.
Săn bắt động vật hoang dã, để giờ đây những cánh rừng giữa đại ngàn Pumat vẫn giữ được sự đa dạng sinh học quý giá.
Chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch phối hợp để cùng nhau tuần tra bảo vệ rừng quốc gia Pù Mát.
Thì một đợt như vậy thì chúng tôi là cử từ 5 đến 7 cán bộ chiến sĩ biên phòng tham gia cùng với lực lượng kiểm lâm.
Đi tuần rừng, bảo vệ rừng trong thời gian là từ 7 đến 10 ngày.
Những bữa cơm trong rừng chỉ có rau.
Tranh thủ nghỉ trưa sau quãng đường dài di chuyển đã quá quen thuộc với các lực lượng bảo vệ rừng Pumat.
Nhưng chứng kiến sự phát triển của khu sinh quyển là kết quả xứng đáng với những khó khăn mà các lực lượng đã trải qua.